Nhân Tết Đinh Dậu 2017, ngày 22 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến tặng quà cho người nghèo tại hai xã.
Ngãi Hùng, Tân Hùng, huyện Tiểu Cần và phường 1 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Và thăm các gia đình chính sách và làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Trà Vinh.
Chúc Tết bà con nhân dân hai xã Ngãi Hùng và Tân Hùng, huyện Tiểu Cần.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Hội Chữ thập đỏ các cấp đã không ngừng vận động hỗ trợ người nghèo bằng nhiều phương thức khác nhau.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã trao tặng 100 phần quà Tết, tổng trị giá trên 110 triệu đồng.
Và đến thăm tặng quà Tết cho Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Trà Vinh.
Các đồng chí hưu trí, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Chiều cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Trà Vinh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân biểu dương những kết quả Đảng bộ Trà Vinh đạt được.
Đồng thời, chỉ đạo thời gian tới, tỉnh cần chú trọng phát triển loại hình kinh tế hợp tác, hợp tác xã.
Từ đó hợp tác xã mới xác định được cần làm những gì cá nhân người dân không làm được hoặc làm kém hiệu quả.